Chiều 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, cùng 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Ngân hàng SCB tham gia phiên tòa với hai tư cách là bị hại đối với hành vi tham ô tài sản và bên có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan đến hành vi vi phạm quy định về ngân hàng của các bị cáo.
Tại tòa, đại diện theo ủy quyền của ngân hàng SCB kiến nghị một số vấn đề liên quan đến việc xác định thiệt hại.
Do hành vi phạm tội của các bị cáo gây ra.
Phía SCB cho rằng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân là chưa phù hợp.
Cụ thể, cáo trạng xác định tổng thiệt hại của vụ án là hơn 498 tỷ.
Tuy nhiên, SCB không đồng ý mà khẳng định thiệt hại lên đến 764.
Tỷ đồng. Trong đó, số tiền bị chiếm đoạt là 547.000 tỷ đồng và 217.000 tỷ đồng tiền lãi phát sinh.
Và tiếp tục tính lãi đến khi thi hành án xong.
Đối với vật chứng vụ án đang bị kê biên là 1.166 tài sản mà cơ quan điều tra xác định đảm bảo cho 1.288.
Khoản vay thuộc trách nhiệm của bà Trương Mỹ Lan. Đại diện SCB đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Giao cho SCB toàn quyền quản lý, khai thác nhằm khắc phục thiệt hại vụ án.
Theo đại diện SCB, cáo trạng cũng xác định bà Lan chỉ đạo các đồng phạm thực hiện việc hoán đổi.
Rút các tài sản đảm bảo có giá trị ra khỏi ngân hàng SCB.
Thay thế bằng các tài sản khác có giá trị thấp hơn tài sản đã rút ra.
Trong số 1.284 khoản vay thuộc trách nhiệm của bà Lan, có 240 tài sản bảo đảm.
Có tổng trị giá trên sổ sách là 487.500 tỷ đồng, bị hoán đổi thành 278 tài sản bảo đảm khác.
Từ đó, đại diện SCB đề nghị tòa xem xét có quyết định thu hồi đối với 240 tài sản đã bị hoán đổi ra khỏi SCB.
Đại diện SCB cũng kiến nghị các cơ quan pháp luật tiếp tục truy tìm, thu hồi.
Phong tỏa những tài sản thuộc sở hữu của bà Trương Mỹ Lan, hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Và các cá nhân liên quan để có thể khắc phục tối đa thiệt hại vụ án.
Theo đại diện SCB, đến nay đã xác định có 5 công ty thẩm định giá gồm.
Công ty Tầm nhìn mới, Công ty MHG, Công ty Thiên Phú, Công ty Exim và Công ty DATC.
Đã phát hành 23 chứng thư thẩm định giá hợp thức cho các khoản vay của nhóm bà Trương Mỹ Lan, gây thiệt hại cho SCB.
Tuy nhiên, các cơ quan tiến hành tố tụng chưa xem xét trách nhiệm bồi thường thiệt hại của các công ty này.
Do đó, đại diện SCB đề nghị xem xét trách nhiệm liên đới bồi thường.
Đối với các công ty thẩm định giá có bị cáo trong vụ án.
Đại diện SCB cho rằng thiệt hại vụ án mà các bị cáo gây ra là đặc biệt lớn.
Khiến SCB mất khả năng chi trả tiền gửi của người dân và được Ngân hàng Nhà nước kiểm soát đặc biệt.
Do đó, đề nghị hội đồng xét xử xem xét những kiến nghị trên của SCB để không chỉ khắc phục hậu quả.
Mà còn chi trả tiền gửi cho người dân.
Còn đại diện Ngân hàng Nhà nước tại tòa đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ trách nhiệm.
Cho nhóm bị cáo từng công tác ở cơ quan thanh tra giám sát và Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Do các bị cáo này đã nhận thức được sai lầm của mình.
Và tích cực hợp tác với cơ quan điều tra trong quá trình giải quyết vụ án.
Tại tòa, hội đồng xét xử hỏi Ngân hàng Nhà nước về việc có rút ra bài học gì hay không.
Trả lời, đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết rút ra một số kinh nghiệm về cơ chế chính sách.
Quy định thanh tra giám sát và phối hợp, cần có sự kết nối chặt chẽ hơn.
Ngân hàng nhà nước phải có sự tăng cường phối hợp với các bộ ngành và các đơn vị liên quan.
Giám sát tốt hơn các hoạt động của ngân hàng.
Cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cũng cho rằng qua theo dõi diễn biến phiên tòa.
Thì hầu hết các bị cáo đã thành khẩn khai báo, hối lỗi, tích cực điều tra.
Có nhân thân tốt, có sự công hiến cho ngân hàng.
Nên mong hội đồng xét xử xem xét tất cả các tình tiết.
Để có chế tài phù hợp cho các bị cáo hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tại tòa, hội đồng xét xử cho biết vợ bị cáo Nguyễn Cao Trí có nộp đơn đề nghị khắc phục thêm hậu quả.
Tại tòa, vợ bị cáo Trí tiếp tục xin được khắc phục thêm 266 tỷ bằng tiền mặt ngay trong vụ án này.
Bị cáo Trí thì cho rằng có một số tài khoản của bị cáo bị phong tỏa và một số người nợ tiền bị cáo.
Nên đề nghị hội đồng xét xử hỗ trợ để khắc phục hậu quả.
Hội đồng xét xử cũng ghi nhận thiện chí muốn khắc phục hậu quả của bị cáo Trí và vợ.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng giải thích là việc khắc phục hậu quả phải thực hiện trước khi hội đồng xét xử tuyên án để hội đồng xét xử xem xét.
Về tài khoản bị phong tỏa, có thể báo với cơ quan điều tra để hỗ trợ khắc phục.
Trong vụ án này, bị cáo Trí bị cáo buộc lợi dụng việc bà Lan bị bắt.
Đã có thủ đoạn gian dối chỉ đạo nhân viên lập, hoàn thiện hồ sơ thanh lý hợp đồng chuyển nhượng.
Thanh lý hợp đồng ủy thác đầu tư để xóa bỏ nghĩa vụ nợ nhằm chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng đã nhận của bà Lan.
Bị cáo Trí đã khắc phục hơn 800 tỷ đồng và bị kê biên một số bất động sản.
Tiếp tục trong phiên tòa, nhóm luật sư bảo chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2 Cục 2, Cơ quan Thanh tra, Giám sát Ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước đặt câu hỏi cho bị cáo về vai trò của Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn trả lời, với cổ phần chiếm 65%.
Bao gồm cổ phần của bản thân bị cáo Lan và của con cái bạn bè.
Bị cáo Lan là người quyết định mọi vấn đề tại SCB.
Theo bị cáo Nhàn, mọi việc của SCB khi trình qua hội đồng cổ đông.
Nếu không được bị cáo Trương Mỹ Lan đồng ý, đều không được thông qua.
Đối với lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan tại tòa về việc bị cáo Lan.
Chỉ gặp trực tiếp Đỗ Thị Nhàn hai lần để trao đổi về việc bán tài sản trả nợ cho SCB.
Bị cáo Nhàn xác nhận lời khai này đúng.
Liên quan đến việc thực hiện kết luận thanh tra số 395 của đoàn thanh tra.
Đối với SCB, bị cáo Đỗ Thị Nhàn trình bày kết luận thanh tra đã thể hiện rõ.
Nội dung còn tồn tại của SCB cùng những kiến nghị để cải thiện tình hình.
Hậu quả của SCB như hiện tại là do SCB đã không nghiêm túc thực hiện theo các kiến nghị.
Chứ không phải bắt nguồn từ kết luận của đoàn thanh tra.
Thừa nhận các cáo buộc chỉnh sửa kết luận thanh tra dẫn tới việc không phát hiện sai phạm tại SCB.
Không đưa ngân hàng vào diện kiểm soát đặc biệt, nhưng bị cáo Đỗ Thị Nhàn khẳng định.
Bị cáo thực hiện hành vi này theo sự chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Cựu Phó Chánh Thanh tra Cơ quan Thanh tra, Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo sau đó đã chỉ đạo lại cấp dưới phối hợp thực hiện hành vi nên xin nhận toàn bộ trách nhiệm.
Mong hội đồng xét xử xem xét cho các thành viên của đoàn thanh tra.
Trước đó, trả lời cho câu hỏi của các luật sư bảo chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng đã phủ nhận cáo buộc chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn chỉnh sửa kết luận thanh tra tại SCB.
Bị cáo Hưng khai bản thân không trực tiếp là người đi thanh tra, mà chỉ là người ký quyết định thanh tra, không chỉ đạo sửa số liệu.
Bị cáo Hưng cũng cho biết, theo quy định của pháp luật, bị cáo là người ra quyết định thanh tra.
Còn đoàn thanh tra phải có trách nhiệm thực hiện thanh tra theo kế hoạch thanh tra đã được phê duyệt.
Bị cáo Hưng khai sau khi thực hiện thanh tra tại ngân hàng SCB hai lần.
Bị cáo đã nhận được hai báo cáo liên quan đến kết quả thanh tra của hai đợt này.
Tuy nhiên, bị cáo từ chối đánh giá độ trung thực của báo cáo thanh tra.
Vì trong cáo trạng và kết luận điều tra đã nêu rõ, bị cáo không trả lời lại.
Hưng cũng từ chối trả lời nhiều câu hỏi khác của luật sư.
Khi được luật sư nhắc lại lời khai của bị cáo Hưng, Đỗ Thị Nhàn cho biết mình có chứng cứ quan trọng chứng minh Hưng đã chỉ đạo sửa kết luận thanh tra.
Đó là báo cáo mà đoàn thanh tra hoàn thành vào ngày 11 tháng 1 năm 2018, được gửi lên bị cáo Hưng kèm theo hai tờ trình.
Theo bị cáo Nhàn, trong các tờ trình này, thành viên trong đoàn thanh tra đã đề nghị bị cáo Hưng thành lập một bộ phận độc lập.
Với đoàn để kiểm tra lại và tham mưu trước khi ban hành dự thảo kết luận thanh tra, thế nhưng Hưng không thực hiện.
Sau đó, bị cáo Hưng đã chỉ đạo Nhàn sửa lại các hệ số an toàn của ngân hàng SCB.
Bị cáo Nhàn tiếp tục chỉ đạo lại cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng và tổ tổng hợp gồm.
Vũ Khánh Linh, Nguyễn Tuấn Anh sửa báo cáo kết luận thanh tra, dẫn tới sai lệch kết quả thanh tra.
Theo bị cáo Nhàn, trong cáo trạng và kết luận điều tra cũng đã nêu rõ vấn đề này.
Về cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu USD từ Trương Mỹ Lan, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất xấu hổ vì một phút nông nổi đã làm ra hành vi sai trái.
Nhàn khai, từ khi bị bắt, bị cáo chưa được gặp gia đình nên không biết gia đình đã nộp khắc phục cho cơ quan điều tra chưa.
Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo khắc phục 5,2 triệu USD.
Bằng tiền và sổ tiết kiệm.
Luật sư bảo chữa cho bị cáo Lưu Quốc Thắng, cựu trưởng ban kiểm soát ngân hàng SCB, đặt câu hỏi cho các bị cáo thuộc ngân hàng này là Bùi Anh Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu Tổng Giám đốc và Trương Khánh Hoàng, cựu quyền Tổng Giám đốc, để xác định lại trách nhiệm cho thân chủ của mình.
Theo luật sư bào chữa, trong thời gian Lưu Quốc Thắng làm trưởng ban kiểm soát ngân hàng SCB, hàng tháng, bị cáo đều có các báo cáo cảnh báo về hành vi nhiều vi phạm trong các khoản vay.
Tuy nhiên, ban lãnh đạo ngân hàng và hội đồng quản trị đều không có phản hồi.
Trả lời vấn đề này, các bị cáo Bùi Anh Dũng và Võ Tấn Hoàng Văn cho biết không nhớ rõ có nhận được báo cáo từ bị cáo Thắng hay không.
Còn bị cáo Trương Khánh Hoàng xác nhận, trong thời gian làm quyền tổng giám đốc có nhận được các văn bản báo cáo của kiểm toán nội bộ và ban kiểm soát.
Sau khi nhận được những kiến nghị này, Hoàng đã phân công cấp dưới đi kiểm tra. Hội đồng quản trị SCB cũng đã tổ chức các cuộc họp liên quan đến các vấn đề này.
Luật sư Cổ Lê Huy bào chữa cho bị cáo Đặng Phương Hoài Tâm, cựu phó trưởng văn phòng Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đề nghị thân chủ làm rõ cáo buộc giúp sức Trương Mỹ Lan thành lập công ty ma và lên phương án giải quỹ số tiền được SCB giải ngân để Lan chiếm đoạt 171.360 tỷ đồng.
Tâm cho rằng cáo trạng cáo buộc bị cáo tham gia vào việc thành lập công ty ma là không chính xác, bởi công việc của bị cáo là quản lý danh mục tài sản.
Chưa bao giờ được cầm giữ sổ sách, cũng không theo dõi dư nợ của các công ty ma.
Bị cáo Tâm cho biết chưa bao giờ họp chung với bị cáo Trương Mỹ Lan, tất cả mọi sổ sách đều được cấp trên giữ.
Nếu có xuất tài sản cho ai thì báo xuống phòng của bị cáo rồi bị cáo mới thực hiện cập nhật.
Bị cáo Tâm cho rằng mình chỉ là nhân viên làm công, không đủ trình độ nhận thức để biết bản thân đang thực hiện hành vi trái pháp luật.
Tâm cũng cho biết không đủ khả năng khắc phục hơn 170.000 tỷ đồng mà cáo trạng cáo buộc bị cáo liên đới.